Này là 15.936 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới là 2,1%. Trong ngày 13 tháng 9 có 1.021.602 liều vaccine COVID-19. Như vậy, tổng số vaccine được tiêm là 30.348.920 liều. Trong đó, mũi 1 là 24.724.517 liều, mũi 2 là 5 triệu.